Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang xem chương trình Đường tới tương lai của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều người quan niệm giờ vào đại học dễ dàng hơn trước đây rất nhiều.
Nhưng thực tế thì không hoàn toàn là như vậy.
Tuyển sinh đại học giờ muôn hình vạn trạng.
Cùng vào đại học nhưng có nơi được ví là dễ như ăn kẹo.
Cũng có nơi là một cuộc chiến chầy da tróc vẩy.
Mùa tuyển sinh năm nay dự báo việc theo đuổi nhóm ngành học hot đã khốc liệt sẽ càng khốc liệt hơn nữa.
Nhiều tháng trước đây, hoặc xét điểm trung bình của cả năm lớp 12 hoặc của.

chứ bọn em muốn giảm cạnh tranh thì bọn em sẽ xét trước
Tiêu chuẩn trúng tuyển ngành quản trị kinh doanh. Nếu bên bọn em xét tuyển sớm hơn thì tỷ lệ cạnh tranh cũng sẽ không cao ấy chị, bởi vì điểm bọn em sẽ dựa vào điểm học bạ, mà học bạ ở lớp 12 của các bạn phần lớn là sẽ cao, cho nên là bọn em muốn giảm cạnh tranh thì bọn em.
Xét tuyển sớm đã được 214 trên 322 trường sử dụng trong năm 2023.
Thực tế, việc nhận hồ sơ.
Xét tuyển thời gian này chỉ mang ý nghĩa giúp các trường xác định được phần nào về nguồn tuyển.
Vì còn chờ khâu lọc ảo chung toàn quốc.
Xét tuyển sớm là một cái ưu tiên cho các trường để lựa chọn được các thí sinh mà phù hợp với nhà trường.
Đặc biệt là các cái thí sinh có cái thành tích trong công tác học tập.
Rồi hoặc là tham gia các kỳ thi đánh giá về năng lực, đánh giá về tư duy.
Ở cả trường Đại học Quốc gia Hà Nội và trường Đại học Bách Khoa.
Thì công tác xét tuyển sớm cũng giúp các trường chủ động hơn được cái nguồn thí sinh.
Đặc biệt là thí sinh có những thành tích cũng như là tăng nâng cao chất lượng đầu vào.
Do đó thì sau khi lọc ảo của bộ thì chỉ trúng được một nguyện vọng ưu tiên cao nhất trong danh sách các nguyện vọng ấy.
Do đó thì trong cái số đó thì có 30% là trúng tuyển.
Và 9% trong số mà 30% đấy thì là đã nhập học vào nhà trường.
Cũng giống như Trang và Linh.
Nhiều thí sinh đã nhận được kết quả trúng tuyển sớm một cách nhanh bất ngờ.
Họ nhận được thông báo trúng tuyển có điều kiện.
Thậm chí là ngay trong ngày đăng ký xét tuyển.
Có nghĩa là chỉ chờ thí sinh đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xác nhận nguyện vọng xét tuyển vào trường trên hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo là có thể nhập học.
Với những thí sinh chỉ cần vào đại học mà không nhất thiết đúng với nguyện vọng hay tiêu chí đặt ra.
Thì có thể đăng ký.
Một danh sách thật dài.
Quá trình sàng lọc, lọt sàng xuống nia.
Không đỗ ngành này thì cũng sang ngành khác, trường khác.
Việc vào đại học nói chung là không còn khó.
Vì bên cạnh xét tuyển bằng kết quả điểm thi trung học phổ thông.
Các trường còn được xét tuyển sinh từ học bạ phổ thông.
Phương thức này tăng thêm cơ hội cho thí sinh vào đại học.
Dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra ngưỡng điểm tối thiểu vào đại học.
Điểm sàn là từ 14 đến 15 điểm cho 3 môn.
Nhưng những thí sinh không đạt chuẩn này.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vẫn có thể vào đại học bằng học bạ.
Nhà trường đánh giá rằng nó phù hợp với đa phần các bạn thí sinh.
Và tất cả các bạn thí sinh dù có cả cái chứng chỉ quốc tế.
Vẫn có thể là đăng ký cả cái phương thức xét bằng kết quả học tập.
Do đó thì cái phương thức mà sử dụng kết quả học tập ở bậc trung học phổ thông.
Nó sẽ nhiều thí sinh đăng ký.
Tuy nhiên thì đang nhiều thí sinh đăng ký thì cái điểm để đủ điều kiện trúng tuyển ấy nó sẽ cao lên.
Việc xét tuyển sớm dự kiến sẽ được điều chỉnh từ năm hai nghìn hai mươi.
Để đảm bảo minh bạch trong tuyển sinh.
Nhiều chuyên gia đề xuất chỉ nên xét tuyển sớm.
Những thí sinh thực sự giỏi như tuyển thẳng hay thí sinh tài năng.
Thay vì làm đồng loạt như hiện nay.
Chúng tôi phải đảm bảo được cái tỷ lệ của từng phương thức một.
Ví dụ như là phương thức của học bạ.
Thì thường thường các ngành được xét học bạ khoảng 3%.
có ngành thì tối đa năm mươi
50%. Nhưng cái số lượng gọi trúng tuyển phải sát với cái số lượng chỉ tiêu đã đăng ký.
Bằng phương thức nào?
Do vậy các thí sinh sẽ nhập học theo đúng các cái điều kiện đăng ký như vậy.
Trong quá trình thu thập dữ liệu như vậy.
Nhà trường phải công bố một cái luật chơi hay là nói cách khác là về quy tắc, quy đổi.
Và định lượng hóa tất cả những cái tiêu chuẩn tiêu chí.
Trong quá trình xét tuyển sớm này.
Và cái điểm đó có thể nhập lên hệ thống và xét tuyển chung.
Nhiều trường đại học tiếp tục giảm chỉ tiêu xét tuyển bằng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tăng xét tuyển sớm bằng chứng chỉ tiếng Anh.
Và kỳ thi riêng.
Thêm tiêu chí xét tuyển.
Điều này dự báo việc dùng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông xét tuyển vào một số nhóm ngành.
Được nhiều thí sinh quan tâm.
Sẽ phải cạnh tranh rất khốc liệt.
Câu chuyện hai thí sinh thủ khoa tổ hợp A.
Cũng từng trượt nguyện vọng 1.
Ngành khoa học máy tính của Đại học Bách khoa Hà Nội.
Là minh chứng rõ nét nhất.
Về mức độ khó khăn.
Để giành được suất vào đại học.
Theo cách này.
Việc thí sinh tham dự thêm các kỳ thi riêng.
Vì điểm chuẩn của một số ngành.
Tại các trường đại học lớn.
Xét tuyển theo phương thức.
Điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Những năm gần đây đều chạm mốc gần tuyệt đối.
Chính là tự mở ra cơ hội cho bản thân.
Tất cả học sinh trong lớp này.
Đều đăng ký từ 2 đến 3 đợt của kỳ thi riêng. Cá biệt có những bạn tham gia tất cả các đợt thi mà học sinh có.
Đăng ký. Em thi tổng cộng là 5 đợt của đánh giá tư duy và 2 đợt của đánh giá năng lực. Tổng của 7 đợt thì.
Có nhiều kỳ thi hơn thì bọn em cảm thấy là cái sức nặng.
Của việc học nó cũng có thể tăng lên.
Tuy nhiên thì em cũng cảm thấy là có thể bỏ nhiều tiền ra.
Để mình học những cái đấy thì coi như là một cái cơ hội lớn cho mình để vào đại học.
Đăng ký nhiều đợt.
Tạo cảm giác an tâm cho các em.
Năm nay số thí sinh đăng ký thi riêng.
Lên đến mức kỷ lục.
Hai đại học quốc gia Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận hơn 95.000 lượt thí sinh.
Xác nhận thi đợt đầu.
Trong khi đăng ký các đợt thi tiếp theo.
Cũng đang đều quá tải.
Tháng 5, tháng 6.
Chúng tôi cũng gần 50.000 chỗ.
Tức là quy mô đã tăng lên.
Hy vọng là đáp ứng được.
Chúng tôi cũng đã khống chế rằng.
hai lượt thi là cách nhau hai mươi tám ngày
chúng tôi cũng đã khống chế rằng
Các thí sinh là chỉ dự thi tối đa 2 lần.
Ở khía cạnh khác.
Khảo sát tại một số trường đại học.
Năm 2023 cho thấy.
Lượng thí sinh đăng ký kỳ thi riêng.
Nhưng số lượng thí sinh.
Chọn phương thức này đặt nguyện vọng cao nhất.
Lại khá khiêm tốn.
Bởi để đạt được điểm cao.
Tại các kỳ thi đánh giá năng lực.
Hay đánh giá tư duy này.
Là một điều không hề dễ dàng.
Kỳ thi riêng.
Thực chất ra thì để lựa chọn.
Các cháu có năng lực thực sự.

Theo học các cái ngành trọng điểm.
Năm ngoái thì các cháu đăng ký.
Và trúng tuyển vào là 100 cháu.
Với tổng chỉ tiêu nhà trường chúng tôi khoảng.
5.000 thì cái tỷ lệ này.
Thì cũng hơi ít.
Các thí sinh đã từng tham gia.
Các kỳ thi đánh giá năng lực, đánh giá tư duy.
Đều nhìn nhận độ phủ của kiến thức.
Cũng như mức độ phân loại.
Của các kỳ thi riêng này là rất cao.
Đề thi sau mỗi đợt thi.
Cũng được bảo mật, không công bố.
Do vậy, thí sinh và các thầy cô giáo.
Chỉ có thể ôn luyện.
Dựa trên toàn bộ chương trình đã học.
Kỳ thi đánh giá năng lực.
Sẽ có gồm 3 phần, đó là tư duy định lượng.
Tư duy định tính và khoa học xã hội.
Còn đánh giá tư duy thì nó sẽ.
Nặng về toán học và logic.
Khó khăn của em hiện tại là.
Em chưa định hình được là.
Cấu trúc đề thi cũng như là cái mức độ đề như nào.
Tại vì các trường khi mà thi xong.
Thì không có để ra ngoài.
Kiến thức này đồng nghĩa với cái việc là.
Cơ hội nó cũng ít đi.
Và cơ hội của các em đậu vào đại học sẽ giảm đi.
Với nhà trường.
Chúng tôi cũng trăn trở.
Thì trong những năm tới chúng tôi nghĩ là.
Phải xác định lại.
Phải tính toán lại.
Vì cái phương thức.
Cái cách thức mà chúng tôi tổ chức ôn tập.
Cho các em học sinh lớp 12.
Nếu không mà cứ ôn tập theo cái phương pháp cũ.
Thì có lẽ là cái tỷ lệ học sinh đỗ đại học sẽ rất thấp.
Ngoài phương thức dùng điểm thi.
Từ các kỳ thi riêng để xét tuyển.
Thì còn một cách xét tuyển nữa.
Cũng khá phổ biến trong vài năm gần đây.
Đó là xét tuyển kết hợp.
Giữa điểm thi, điểm học bạ.
Với các chứng chỉ quốc tế.
Học sinh phổ thông Hà Nội.
Và các thành phố lớn.
Khó có thể cạnh tranh với học sinh các tỉnh.
Khi thi đấu tay bò.
Ở các phương thức xét điểm thi tốt nghiệp.
Ngược lại, học sinh.
Tại các vùng nông thôn khó khăn.
Lại khó có thể chạy đua.
Để có các chứng chỉ quốc tế.
Tuy nhiên, để có được các chứng chỉ quốc tế.
Thì ngay cả học sinh thành phố lớn.
Cũng phải rất vất vả.
Bỏ công khổ luyện.
Và bỏ tiền đầu tư không ít.
Nhưng ngay cả tại phương thức xét tuyển kết hợp.
Với chứng chỉ quốc tế.
Thì sự cạnh tranh cũng đang ngày càng gay gắt.
Cái IELTS thì.
Nó là một công cụ thôi.
Vì chúng ta hội nhập mạnh.
Chúng ta còn có mục tiêu là sẽ trở thành.
Ngôn ngữ thứ hai.
Chúng ta hội nhập quốc tế sâu thì trước sau cũng phải học.
Mà cái đặc điểm của ngoại ngữ ấy là.
Cụ thể là tiếng Anh ấy.
Em học càng sớm càng tốt.
Mà nó là mưa dầm thấm lâu, tích lũy lâu dài.
Chứ không phải học cấp tập trong vài tháng mà.
Thì đây là tôi cho là.
Cái quy chế tuyển sinh cũng như là.
Cái phương thức tuyển sinh ấy.
Càng ngày càng hoàn thiện.
Càng hướng đến là công bằng, minh bạch.
Chất lượng ở đây cả về phía thí sinh.
Cả về phía nhà trường.
Việc áp dụng phương thức kiểu một cửa.
Trong tuyển sinh là mong muốn.
Của tất cả các cơ sở đào tạo.
Nhưng trong bối cảnh phải thỏa mãn.
Nhu cầu của nhiều nhóm đối tượng.
Và cũng chưa có công cụ nào.
Để có thể công nhận tương đương.
Giữa các phương thức tuyển sinh.
Bởi vậy các trường vẫn phải áp dụng chia nhỏ.
Tuyển độc lập với từng cửa.
Để vào trường.
Điều này cũng đồng nghĩa.
Chỉ thí sinh đi cùng một cửa.
Mới cạnh tranh công bằng với nhau.
Và tuyển sinh đại học giờ đây.
Dễ hay khó.
Còn phụ thuộc vào việc thí sinh vào đại học nào.
Và vào bằng cánh cửa nào.
Thưa quý vị và các bạn.
Nếu như trước kia.
Quan niệm trẻ em còn nhỏ chỉ cần lo học.
Hành, chuyện tiền bạc là trách nhiệm của người lớn.
Thì hiện nay.
Xu hướng dạy con khởi nghiệp.
Kiếm tiền từ nhỏ.
Được rất nhiều bậc phụ huynh lựa chọn.
Trẻ em từ nhỏ có thể làm những công việc.
Phù hợp với khả năng của mình.
Để hiểu được giá trị của sức lao động.
Trong tiểu mục Góc học đường tuần này.
Chúng tôi muốn dành thời lượng của chương trình.
Để cùng quý vị tham khảo một vài ý tưởng.
Để có thể lên kế hoạch trong mùa hè này.
Dạy cho con những kiến thức.
Kỹ năng ban đầu về quản lý đồng tiền.
Một cách hiệu quả.
Từ khi 7 tuổi.
Đức đã được mẹ của mình hướng dẫn làm thêm.
Nhiều công việc khác nhau.
Từ bán nông sản sạch, livestream bán sách.
Cho đến làm MC song ngữ.
Nay là học sinh lớp 8.
Nhưng kinh nghiệm tích lũy từ những công việc đó.
Đã giúp em hiểu được giá trị của sức lao động.
Những cái định hướng của mẹ thì.
Em đã có rất nhiều những cái trải nghiệm là.
Kiếm tiền như thế.
Không biết được.
Muốn kiếm được tiền.
Thì cũng phải bỏ ra công sức.
Thì cũng phải bỏ ra.
Cái tâm huyết của mình.
Thì mới có thể.
Thành công được.
Tiền tiết kiệm từ những công việc đã làm.
Đức cũng được mẹ dạy cách chi tiêu.
Và quyết định sử dụng số tiền tiết kiệm.
Theo sở thích của mình.
Dịp hè này, chị Trung còn cho con dạy thêm tiếng Anh.
Cho lớp mầm non tư thục của mình.
Với chị, đây là dịp để dạy con.
Các kỹ năng mềm cần thiết.
mà không trường lớp nào dạy.
Cũng có một cái quỹ riêng.
Một cái hòm riêng.
Để con cứ khi nào mà có tiền công.
Là con đều đưa vào chiếc hòm tiết kiệm đó.
Thế và bây giờ quỹ của con cũng khá lớn.
Con cũng rất là biết cách chi tiêu.
Chứ không hoang phí đâu ạ.
Thế và con cũng sử dụng nó.
Một cách rất là hợp lý.
Để tiết kiệm cái công sức của mình.
Đã làm ra và cũng rất là biết thương bố mẹ.
Thực tế, việc cho trẻ khởi nghiệp từ nhỏ.
Đã rất phổ biến.
Tại các quốc gia phát triển.
Theo các chuyên gia.
Việc phụ huynh tạo điều kiện cho con mình phát triển ý tưởng khởi nghiệp.
Ngay từ khi còn nhỏ.
Đồng thời luôn ủng hộ, giúp đỡ sát sao.
Để thực hiện giấc mơ trưởng thành này của trẻ.
Sẽ giúp tư duy và nhận thức của trẻ phát triển tích cực.
Có ích cho cuộc sống sau này.
Hướng tới con.
Và giống như là một hình thức kinh doanh.
Thứ nhất là sự tự lập.
Thứ hai là có sự tính toán.
Và với cái mục đích và kiếm tiền nó đúng đắn.
Thì mình cũng rất là khuyến khích. Đó.
Còn cũng không phải là áp đặt.
Và cũng cái nào cũng không nên áp đặt.
Tùy theo cái khả năng và sở thích.
Của các con để các bạn ấy phát triển một cách toàn diện nhất.
Đào tạo giáo dục của học sinh.
Cũng là một cái nội dung quan trọng hiện nay.
Nó cập nhật với xu thế hiện đại.
Đó là các con sẽ được làm quen sớm.
Với cái việc đó là tự chủ.
Về quản lý.
Về cái việc tài chính của các con.
Cái điều này cũng rất là quan trọng.
Trong cái xã hội hiện đại hiện nay ạ.
Dạy con cách khởi nghiệp.
Và quản lý tài chính.
Không phải là bắt con làm bất cứ việc gì kiếm ra tiền.
Mà cần định hướng để con phát triển.
Những công việc tay trái.
những công việc trái sử dụng chất sáng và trí tuệ
Hoặc theo sở thích của con.
Trong thời gian rảnh ngoài trên lớp.
Đặc biệt trong dịp hè này.
Có như thế, cha mẹ không chỉ giúp trẻ hiểu được giá trị đồng tiền.
Quý trọng sức lao động.
mà còn chắp cánh để con rèn luyện được nhiều kỹ năng sống thực tế.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.